Trong 24 giờ tới, tại các tỉnh miền Bắc sẽ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu và lệch dần ra phía biển.
Vì vậy về đêm và sáng trời nhiều mây có sương mù.
Mưa nhỏ có thể xuất hiện tại một vài tỉnh vùng núi như là tại Hà Giang, Tuyên Quang hay là Bắc Cạn.
Sau đó vào ban ngày thì mây mỏng hơn, trời hửng nắng.
Nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 23 hai 26 độ.
Riêng tại Lai Châu, Mường La, Sơn La, nhiệt độ có thể vượt ngưỡng là 27 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, trong đêm nay và sáng ngày mai.
Mưa rào rải rác vẫn tiếp tục xảy ra tại các tỉnh từ Quảng Bình cho đến khu vực Bình Định.
Tuy nhiên với lượng ít và trong thời đoạn ngắn.
Khu vực Bắc Trung Bộ phổ biến tạnh giáo, còn Nam Trung Bộ chỉ có mưa rào vài nơi về đêm.
Vào ban ngày trời chuyển nắng nên nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là 24 đến 27 độ.
Riêng một vài nơi thuộc vùng núi phía Tây thuộc Nghệ An, Hà Tĩnh có thể vượt trên ngưỡng 28 độ.
Còn từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Vào ban ngày tại đây trời cũng chuyển nắng với nhiệt độ cao nhất có thể đạt ở mức là 27 đến 30 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết tiếp tục mang đặc trưng của mùa khô.
Khi phổ biến không mưa và có nắng vào ban ngày.
Với khu vực Tây Nguyên thì nhiệt độ ban trưa tăng lên ngưỡng là 25 đến 28 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Cường độ nắng tăng hơn ở các tỉnh miền đông khu vực này.
Tại một số nơi như Bình Phước, Tây Ninh.
Nhiệt độ có thể trên mức là 34 độ.
Trên biển, thời tiết tại khu vực Biển Đông trong 3 ngày tới chủ đạo là ít mưa.
Xảy ra ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Tầm nhìn xa thông thoáng.
Gió thịnh hành trên các vùng biển này là đông bắc với cường độ mức là cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 23 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Đêm và sáng sớm nhiều mây, có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trời rét về đêm và sáng, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 17 đến 27 độ.